Sốc và do tai nạn giao thông càng làm cho những thông tin bị nhiễu loạn.
Với hy vọng mong manh và nỗi nhớ mẹ.
Thì thoảng anh Sơn vẫn gọi vào số máy của bà Hà dù không liên lạc được.
Nhưng bỗng một hôm, anh nhận được tin nhắn của bà Hà với nội dung.
Đừng lo cho mẹ, mẹ phải đi giải quyết thằng Tê, cái Tê.
Khi nào xong, mẹ về, con đừng nói với ai.
Nhưng khi anh Sơn bóc máy gọi lại thì điện thoại lại tắt máy.
Em cũng thấy có mâu thuẫn nên em có trình báo với cơ quan công an á. Em đọc tin nhắn thì em thấy cái kiểu tin nhắn viết nó cũng khác. Tin nhắn quá đầy đủ mà nó dài, với lại cái cách nói chuyện nó cũng không ấy. Với em người trong gia đình em biết mà không có chuyện gì mà em phải đi như vậy.
Cũng trong thời gian này, một tổ công tác của công an huyện phân công điều tra vụ việc mất tích.
Đã phát hiện tiền trong tài khoản ATM của bà Hà tại ngân hàng BIDV liên tục bị rút ra.
Ngày 22 tháng 7, số tiền được rút ra tại cây ATM trên địa bàn huyện Châu Đức.
Ngày 19 tháng 9.
10 triệu đồng được rút ra tại cây ATM thuộc địa phận thành phố Vũng Tàu.
Và điều đặc biệt nữa là số tiền đều được chuyển vào một tài khoản.
Khiến các trinh sát nghi ngờ về sự mất tích của bà Hà.
Liệu bà Hà có thật sự mất tích hay vẫn đang sống ở đâu đó?
Cái đó là em trai của em rút.
Tại vì cái thẻ của mẹ em là em trai có đi rút tiền giùm mẹ nhiều lần.
Thì biết.
Pass của cái thẻ.
Nên em của em trai của em có đi lúc.
Thẻ đó là mẹ em bỏ trong cốp xe đi làm của mẹ em á.
Thì lúc sau này mới.
Mở yên xe ra thấy thì em mới lấy thẻ đi kiểm tra.
Thì thấy còn tiền trong đó là rút ra.
Trong suốt 9 tháng ròng.
Cơ quan điều tra và gia đình nạn nhân không ngừng tìm kiếm.
Nhiều lần tưởng chừng như sắp tìm ra được manh mối.
Song hy vọng cứ bật ra rồi khép lại như chiêu trò.

Được người bà con báo tin điện thoại của bà Hà đổ chuông.
Hy vọng bừng lên, anh Sơn bóc máy gọi vào số máy của mẹ mình.
Đầu dây bên kia có tín hiệu đổ chuông.
Nhưng điều lạ là một người không liên quan gì đến mẹ của mình nghe máy.
Thông tin nhanh chóng được xác minh.
Cơ quan điều tra đã tìm ra người trả lời điện thoại.
Sống tại địa bàn.
Huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai.
Giáp ranh với huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Tuy nhiên, người này cho biết.
Được chủ một cửa hàng bán sim thẻ điện thoại.
Xã Xuân Mỹ, huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai.
Cho chiếc sim đã qua sử dụng này.
Ngay lập tức, các trinh sát đã tới cửa hàng điện thoại.
Tại đây, chủ cửa hàng cho biết.
Cách đó ít lâu, bà Lê Thị Hường ở xã Xà Bang, huyện Châu Đức.
Vợ của ông Võ Thanh Hữu, bí thư đảng ủy xã Kim Long.
Đem chiếc điện thoại cũ này nói là điện thoại của con cái trong nhà.
Còn dư không dùng nên đem bán.
Chủ cửa hàng mua lại với số tiền 900.000 đồng.
Sau đó thấy Sim còn tiền trong tài khoản.
Nên chủ cửa hàng đã cho một người quen sử dụng.
Còn điện thoại thì đã bán cho khách vãng lai.
Qua cái cung cấp của anh chủ tiệm bán điện thoại này thì cơ quan.

Châu Đức, nơi chị Hà chị.
Tuy nhiên, bằng linh cảm nghề nghiệp, các trinh sát đã đưa người đàn bà này vào diện nghi vấn cần theo dõi.
trinh sát đã đưa người đàn bà này vào diện nghi vấn cần theo dõi
Việc chưa có lời giải, trách nhiệm với người dân và áp lực dư luận đè nặng lên các chiến sĩ công an.
Khiến các anh chăm chỉ, kiên trì, tiếp tục sử dụng các biện pháp nghiệp vụ để truy tìm người mất tích.
Trong khi tất cả các trinh sát vẫn ngày đêm truy tìm người mất tích và tiến hành các biện pháp xác minh sâu hơn đối với bà Lê Thị Hường.
Thì anh Nguyễn Hải Sơn lại tìm được một quyển sổ ghi nợ của mẹ mình.
Trong đó ghi bà Lê Thị Hường vay của bà Hà 200 triệu đồng để.
Ngân hàng. Anh Sơn gọi điện đến hỏi thì bà Hường nói đã trả hết, chỉ còn nợ 12 triệu 500 nghìn đồng tiền lãi.
Chi tiết này củng cố thêm cho cơ quan điều tra hướng nghi vấn về bà Lê Thị Hường.
Theo lời khai của bà Hường về việc nhặt được chiếc điện thoại ngay trước cổng nhà mình có đúng hay chỉ là lời bịa đặt?
Và việc vay mượn tiền này có liên quan đến việc mất tích của bà Hà hay không?
Những câu hỏi nghi vấn của cơ quan điều tra chưa được lý giải thỏa đáng.
Thì một vụ án đặc biệt nghiêm trọng đã xảy ra mà thủ phạm trực tiếp lại.
Huyện Châu Đức tới nhà mình để thanh toán nợ.
Khi đến nhà Hường đã dùng thủ đoạn chia tách hai vợ chồng ông Hùng.
Sau đó dùng dao rựa truy sát, giết hại ông Hùng.
Khi nghe tiếng chồng kêu cứu, bà Nga chạy ra liền bị bà Hường chém vào đầu.
Việc ra tay sát hại vợ chồng ông Hùng bất thành rồi bỏ trốn.
Nhờ người dân xung quanh phát hiện đưa đi cấp cứu kịp thời nên hai nạn nhân giữ được mạng sống.
Theo kết quả giám định, ông Hùng bị chém 17 nhát, tỷ lệ thương tật 70.
Còn bà Nga bị chém ba nhát, tỷ lệ thương tật.

Thì bà mới nói trứng gà nhiều quá, nó đẻ nhiều quá.
Anh Hùng lượm mấy quả trứng gà để mang về bồi dưỡng cho chị.
Tôi vừa ngồi xuống thì chưa kịp lượm quả trứng gì á.
Vừa mới lắc cái đầu vào thì tôi thấy phía sau đầu nó choáng quá.
Phía sau đầu nó choáng quá, mà nó choáng liên tiếp mấy cái vậy á.
Tôi mới bật tôi đứng dậy để tôi coi thử tôi đụng vào cái.
tôi mới ngồi xuống đây tôi mới ngồi xuống đây tôi mới ngồi xuống đây
Tôi đụng vào cái gì mà cái đầu tôi nó bị choáng.
Tôi đứng lên tôi xoay lại, tôi quay ngoái cái lưng lại.
Thì tôi thấy con rựa nó đang trên đầu tôi, thứ bà đang chém tôi.
Vội tôi đưa cái tay này lên thì nó chém bứt cái cánh tay này lên.
Nó nhát rựa đó chém xuống bứt cái cánh tay này luôn.
Tôi mới la lên, tôi bảo tại sao chị chém tôi?
Cái bạn nói chém cho mày chết để khỏi phải trả nợ.
Và nói như vậy, cái tôi mới la lên, tôi bảo em ơi, cứu anh với, không có anh chết bây giờ.
Thì tôi la được mấy tiếng, bà cứ thế bà cứ chém thôi.
Tôi là lúc đó là bà chém cái tay này của tôi chưa đưa lên đỡ.
Cái sự việc ấy xảy ra nhanh lắm.
Đấy, tôi la lên như vậy thì bà xã bà chạy ra, bà nghe tiếng bà chạy ra.
Bà chạy ra thì bà chạy ra bà thấy vậy cái bà mới la lên bảo tại sao chị chém chồng tôi.
Thì bà này bà cũng quơ rựa và chém bà xã luôn.
Ngay sau đó, Lê Thị Hường đã bị bắt giữ để điều tra làm rõ.
Tại cơ quan công an.
Hường khai nhận đã vay mượn của vợ chồng Hùng, bà Nga 80 triệu đồng.
Lãi suất 6% mỗi tháng.
Nhưng không muốn trả nợ nên tự vạch ra kế hoạch giết chủ nợ.
Bị can luôn luôn khai nhận là trong quá trình ông Hùng bà Nga đến lấy tiền.
Thì ông Hùng bà Nga đã ghi một số lượng tiền nó gấp đôi, gấp ba, gần hơn 300 triệu.
Gấp đôi gấp ba cái số tiền bị can đã mượn.
Bị can thấy như vậy là không đúng với thực tế.
Do bị can không biết chữ, rồi sợ chồng la rầy và số tiền nó không đến mức nhiều như vậy.
Nên là bị can đã không đồng ý ký vào cái giấy vay mượn tiền giữa hai bên.
Và trong quá trình mâu thuẫn như vậy thì ông Hùng đã có cái hành vi là kéo ngã, xô đẩy làm cho bị can ngã.
Trong cái lúc tức giận thì bị can đã phát hiện thấy có cái rau rựa ở phía trước.
Và đã sử dụng dao rựa này là chém ông Hùng.
Sau đó bà Nga ra thì bị can cũng đang trong cái giai đoạn.
Hoang mang như vậy thì chém cả bà Nga.
Thế tuy nhiên qua quá trình điều tra thì cơ quan điều tra.
Cho rằng cái lời khai của bị can là hoàn toàn ngụy biện.
Để làm sai cái bản chất của vụ án đi.
Để làm cho cái hành vi của mình, của bị can nhẹ đi.
Thái độ của bị can Hường thì rất là ngoan cố.
Ngay từ đầu cái việc là thủ tiêu hai cái vợ chồng là Hùng và Nga thì cũng đã đưa ra nhiều cái lý do.
Thế rồi là nại ra nhiều cái lý do để mà.
Rằng là vợ chồng này chủ động tấn công rồi gây áp lực rồi là đối với bị can Hường.
Thái độ rất quanh co, không nói không thành khẩn trước luật pháp, cho nên là cũng rất khó khăn cho trong cái quá trình điều tra khám phá.
Tuy nhiên, từ lời khai của đối tượng thừa nhận việc giết ông Hùng bà Nga để không phải trả nợ với số tiền 80 triệu đồng.
Thì có nhiều khả năng Lê Thị Hường trước đó.
Đã ra tay sát hại bà Hà để xù món nợ 200 triệu đồng.
Lập luận này là có cơ sở khoa học và logic.
Nên cơ quan điều tra ngay lập tức triển khai một mũi điều tra viên đến nhà của bà Lê Thị Hường để khám nghiệm lại hiện trường.
Điều nghi ngờ nhất là trong khu vườn ông bí thư đảng ủy xã có một cái giếng bỏ hoang đã lâu.
Cơ quan điều tra đã hút nước và cho người xuống tận đáy giếng để kiểm tra.
Tuy nhiên, không phát hiện điều gì liên quan đến sự mất tích của bà Hà.
Vụ việc lại rơi vào bế tắc.
Đầu tháng 3 năm 2013, cơ quan điều tra tiếp tục phát hiện chiếc lắc tay bằng vàng của bà Hà được bán cho tiệm vàng trên địa bàn xã Xà Bang.
Chủ tiệm vàng xác nhận trước đó đã mua chiếc lắc này của bà Lê Thị Hường.
Đây là một trong những tài liệu quan trọng để cơ quan điều tra đấu tranh với bà Lê Thị Hường.
Tiếp tục sử dụng linh hoạt nhiều biện pháp nghiệp vụ khác theo hướng này.
Đồng thời áp dụng các phương pháp điều tra, xét hỏi liên quan đến chiếc điện thoại, lắc vàng, khoản nợ 200 triệu đồng không có giấy tờ xác nhận đã thanh toán và hành vi chém người để xóa nợ.
Ban đầu, đối tượng ngoan cố, nhưng trước những chứng cứ xác đáng, Lê Thị Hường đã phải thú nhận liên quan đến vụ mất tích của bà Hà.
Hường khai nhận vào ngày 14 tháng 5 năm 2000.
Hường có hẹn bà Dương Thị Thủy Bình Hà đến nhà để thương thảo việc nợ nần.
Sau đó Hường nhờ bà Hà căm cầu dao điện để bơm nước lên mái nhà.
Vì cầu dao bị rò điện nên bà Hà bị điện giật chết.
Vì quá lo sợ, Hường đã kéo bà Hà ra góc vườn khuất, chất cành cây khô và lá cây đốt xác của bà Hà trong nhiều giờ liền.
Khi ngọn lửa tắt, thi thể của bà Hà chỉ còn là đống tro tàn.
Hường lấy xương của nạn nhân, đập vụn, đổ ra gốc cây trong vườn, vung lá cây che lên.
Sau đó Hường lấy điện thoại, lắc tay của nạn nhân để đem bán, lấy tiền tiêu xài.
Cơ quan điều tra cũng đã tiến hành vẽ sơ đồ cho bị can xác nhận và tiến hành tìm kiếm.
Thì cũng đã tìm kiếm được một số xương rồi răng của người.
Xác định là của người tại hai cái địa điểm mà bị can trình bày.
Cũng đã tiến hành giám định tại cơ quan khoa học hình sự của Bộ Công an.
Thì cũng xác định thì đây là xương và răng của người, nhưng mà do quá trình đốt nó lâu.
Nên là xương và răng này nó không còn đủ cái chất liệu để giám định, để truy nguyên.
Đây có phải là xác của chị Hà hay không.
Lê Thị Hường tiếp tục khai nhận Hường đã mạo danh là nạn nhân nhắn tin cho con trai của bà Hà.
Thể hiện bà Hà vẫn còn sống nhằm che mắt hướng điều tra của cơ quan công an và sự nghi ngờ của gia đình nạn nhân.
Để thời gian làm sự việc chìm dần đi.
Cuộc khám nghiệm hiện trường lần thứ tư, trong khu vườn nhà bà Lê Thị Hường.
Cơ quan điều tra đã phát hiện một chiếc cúc áo, một số mẫu xương và răng.
Do số xương trên đã bị cháy trắng nên dù sử dụng cả phương pháp giám định DNA.
Cơ quan điều tra chỉ xác định đó là xương vả răng của người chứ chưa khẳng định là của bà Hà. Việc giám định DNA phải gửi.
cơ quan điều tra chỉ xác định đó là xương và răng của người chứ chưa khẳng định của người khác

số cho cốt được bàn giao cho gia đình của bà hà tổ chức an tán